Trên đường dẫn cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây đã xảy ra một vụ tai nạn liên hoàn.
Giữa xe container và hai xe ô tô khiến giao thông tại khu vực này rơi vào cảnh ùn tắc nghiêm trọng.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 13 giờ chiều ngày 17 tháng 11.
Một container mang biển kiểm soát 51C 34759 khi lưu thông trên đường dẫn cao tốc tp hcm.
Long Thành Dầu Giây hướng về Dầu Giây bất ngờ va chạm với hai ô tô khác.
Vụ tai nạn dẫn đến ủng tắc giao thông nghiêm trọng.
Xe cộ ùn ứ từ đường Mai Chí Thọ đến đường dẫn cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Ngay sau khi nhận được thông tin, các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để làm rõ nguyên nhân.
Điều tiết giao thông, giảm ùn tắc và nhanh chóng cho xe di chuyển bình thường.